Thành phố Hồ Chí Minh đối mặt với đường hầm hậu Covid-19.
Số ca mắc Covid-19 ở Bà Rịa Vũng Tàu tăng mạnh.
Thôn ở Thái Bình cũng khóa trái cửa nhà, có hai cháu nhỏ về từ Hải Phòng.
Tây Ninh, karaoke, massage, internet được phép hoạt động trở lại.
Biện pháp nghiêm ngặt Trung Quốc áp dụng để duy trì Zero Covid tại Olympic mùa đông.
Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin COVID-19.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam.
cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Mở đầu bản tin là tin tức về tình hình dịch tại tp hcm.
Mặc dù đã qua đỉnh dịch, nhưng những dư chứng hậu Covid-19 tại đây vẫn còn nhiều nặng nề.
Ngày qua có 1.021 người đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp hcm.
Khám bệnh vì hậu Covid-19, đa phần vì mệt mỏi, khó thở, suy nhược tinh thần.
Trong đó, 510 bệnh nhân gặp vấn đề về hô hấp, 182 bệnh nhân gặp vấn đề về thần kinh, 134 trường hợp tim mạch.
Trường hợp về nội tiết, 66 trường hợp về tiêu hóa và 49 trường hợp cơ xương khớp.
Còn tại Bệnh viện Phục hồi chức năng điều trị bệnh nghề nghiệp.
Có 1.050 bệnh nhân đến vì lý do tương tự, trong đó 341 ca phải điều trị nội trú.
Đáng chú ý, 41% người bệnh ở độ tuổi từ 30 đến 50 không bệnh nền nhưng vẫn gặp các vấn đề hậu Covid-19.
Đa số tổn thương hậu nhiễm là vấn đề về hô hấp cấp, hô hấp mạng tính, tim mạch, một số bệnh lý có thể gây xuất huyết não.
Về tâm lý, nhiều bệnh nhân bị stress, rối loạn lo âu, rối loạn giấc ngủ.
Bác sĩ Phan Minh Hoàng, giám đốc bệnh viện cho hay.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm tại Việt Nam.
Gần 2% dân số mắc Covid-19 nhưng chưa có ghi nhận một cách đầy đủ về tình hình hậu Covid-19 trên cộng đồng.
Ông nhấn mạnh, riêng ở thành phố Hồ Chí Minh, hơn 300.000 người nhiễm COVID-19 đã xuất viện từ trung bình nặng nguy kịch.
Do đó, nhu cầu được chăm sóc về sức khỏe hậu nhiễm là rất lớn.
Đây là vấn đề cực nóng, ông Dũng chia sẻ.
Hậu Covid-19 không chỉ xảy ra ở bệnh nhân nặng.
Hay lớn tuổi mà còn ghi nhận ở người trẻ từ 30 đến 40 tuổi mắc bệnh nhẹ.
Thậm chí có trường hợp F không nhập viện cũng gặp triệu chứng dai dẳng.
Trong khi đó, trẻ nhỏ đối mặt với hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Đây là một hội chứng chỉ gặp ở trẻ em sau nhiễm COVID-19 với phản ứng viêm rất mạnh trong cơ thể.
Mới đây, một cháu bé trụy tim vì hội chứng MIS-C hậu Covid-19 vừa được Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cứu sống.
Bà T T C F.
Quận 4, tp hcm, không thể kiềm chế cảm xúc mỗi khi nhớ về người chồng đã mất của mình.
Cả gia đình bà mắc Covid-19 vào tháng 8 năm 2020.
Khi đó, cả xóm gần như đều mắc bệnh.
Gia đình bà tự cách ly nhưng người chồng không chịu ăn uống, lo lắng nhiều.
Khi ông ấy hết bệnh, bạn bè xung quanh mất nhiều quá nên ám ảnh, đau buồn, tinh thần suy sụp.
Một thời gian ông cũng mất.
Tôi dù may mắn khỏi Covid-19 nhưng mỗi lần nhớ lại những ngày tháng đó.
Vẫn còn run sợ, ám ảnh vô cùng.
Bà vợ chia sẻ.
Bà hiện đang phải điều trị tại Bệnh viện Quân y 175 vì những mệt mỏi ám ảnh hậu nhiễm.
Thạc sĩ Trần Quang Trọng, chuyên viên tâm lý Bệnh viện Lê Văn Thịnh cho biết.
Covid-19 để lại quá nhiều đau thương, đặc biệt với những ai mất người thân trong đại dịch.
Nỗi đau đó quá lớn, họ không chia sẻ được, tích lũy mỗi ngày và biểu hiện thành bệnh lý.
Chúng tôi gặp nhiều người khi đi cách ly với cả gia đình.
Nhưng ngày về chỉ còn một mình.
Do đó phải chia sẻ gợi mở để họ trải lòng.
Việc trị liệu chỉ hiệu quả khi chính người bệnh muốn đối diện và vượt qua khó khăn này.
Còn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tỉnh này mới đây ghi nhận 246 ca dương tính với SARS-CoV-2.
So với ngày trước đó, số ca mắc COVID-19 ở Bà Rịa Vũng Tàu tăng 150 ca.
Còn Bình Thuận chỉ còn huyện Tánh Linh vẫn còn dịch ở cấp độ 2 vùng vàng.
trong đó thành phố vũng tàu tám mươi bảy ca gồm tám mươi ba ca dương tính với sars cov hai

Thành phố Bà Rịa ghi nhận 13 ca, trong đó một ca đang cách ly tại nhà, 12 ca ngoài cộng đồng.
Thị xã Phú Mỹ 80 ca gồm 20 ca đang cách ly tại nhà, 60 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Châu Đức ghi nhận 3 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Đất Đỏ 5 ca, gồm 1 ca đang cách ly tại nhà, 4 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Long Điền ghi nhận 16 ca, trong đó 2 ca đang cách ly tại nhà, 14 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Xuyên Mộc 39 ca gồm 4 ca đang cách ly tại nhà, 35 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Côn Đảo ghi nhận 3 ca, trong đó 1 ca đang cách ly tại nhà, 2 ca ngoài cộng đồng.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang có chiều hướng tăng nhẹ nhưng vẫn trong tầm kiểm soát.
Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các địa phương tiếp tục chủ động phong ngừa dịch bệnh.
Phù hợp với tình hình của địa phương.
Sau những thông tin về việc khóa trái cửa nhà dân về quê ăn Tết tại Thanh Hóa.
Một thôn ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình cũng áp dụng hình thức cách ly tại nhà.
Và khóa trái cửa một gia đình do có hai cháu nhỏ từ Hải Phòng về ngày 9 tháng 1.
Anh Nguyễn Xuân Bờ, 38 tuổi, trú tại thôn Vĩnh Khê, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng phản ánh.
Từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 16 tháng 1, bố mẹ anh và hai con nhỏ bị chính quyền địa phương.

Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, giam lỏng trong nhà.
Dù đã có kết quả test nhanh âm tính với covid mười chín.
Theo anh Bờ, 7 ngày trước, tức ngày 9 tháng 1, thành phố Hải Phòng nâng cấp độ dịch lên vùng đỏ.
Ông đã đưa con về gửi bố mẹ ở Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Sau khi cho các cháu về nhà, mẹ tôi có chủ động đưa các cháu ra trạm y tế xã để khai báo y tế.
Và làm test nhanh covid mười chín đều cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên, cán bộ trạm y tế xã yêu cầu các con tôi phải cách ly y tế tại trạm.
Mẹ tôi xin cho cháu về nhà cách ly tại nhà để còn học trực tuyến thì được đồng ý.
Tuy nhiên, sau đó trưởng thôn đã yêu cầu khóa ngoài cửa và cầm chìa khóa về.
Như giam lỏng bố mẹ tôi và hai cháu nhỏ.
Các cháu khi ở Hải Phòng không tiếp xúc với F hay F1 mà chỉ đơn giản là đi từ Hải Phòng về.
Nay Hải Phòng đã chuyển cấp độ dịch xuống vùng cam.
Nhưng bố mẹ và hai con tôi vẫn chưa được chính quyền đến mở cửa, theo lời anh Nguyễn Xuân Bờ.
Sơ, mẹ anh Bờ cho hay.
Nhu cầu về thực phẩm thì gia đình phải nhờ hàng xóm mua hộ rồi buộc vào dây để kéo lên tầng hai.
Từ khi thôn khóa cửa cầm chìa khóa về là bốn người chúng tôi bị bỏ quên trong nhà.
Cháu bé nhất mới 7 tuổi, muốn mua cái nhiệt kế cho cháu cũng phải gọi nhờ hàng xóm.
Ngoài ra, không thấy tổ công tác của chính quyền hỏi hang về tình hình sức khỏe của người bị cách ly.
Bà Sờ cho biết, rạng sáng nay ngày 16 tháng 1, sau khi gia đình kiến nghị lên các cơ quan chức năng.
Thì trưởng thôn mới đến mở khóa cửa và đưa chìa khóa cho bà, nhưng giao hẹn đến chiều tối nay mới được mở cửa ra.
Theo ghi nhận của phóng viên, nhà bà Sờ ở mặt đường liên thôn có hai cửa ra vào bị khóa bởi hai ổ khóa to.
Trên tường dán tấm giấy màu xanh ghi nội dung Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Nam Cao.
Thông báo gia đình có người cách ly theo dõi y tế tại nhà từ ngày 9 tháng 1.
một đến ngày mười sáu tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Ông Nguyễn Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao giải thích.
Xã đã họp với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín ở các thôn.
Tại cuộc họp, các trưởng thôn nêu ý kiến nhiều người về từ vùng dịch không chấp hành cách ly tại nhà.
Theo quy định mà vẫn đi lung tung, xã không ra quy định phải khóa cửa nhà dân đang cách ly mà giao cho các thôn linh hoạt.
Trước tình hình dịch có những diễn biến khả.

Nới lỏng một số loại hình kinh doanh dịch vụ, trong đó cho phép karaoke, massage, internet được hoạt động trở lại từ giờ ngày 16 tháng 1.
Sau khi dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh có văn bản thông báo nới lỏng một số loại hình kinh doanh dịch vụ, trong đó cho phép karaoke, massage, internet được phép hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 16 tháng 1.
Sau khi dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Theo ông Võ Đức Trọng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Do dịch Covid 19 cơ bản được kiểm soát, để từng bước phục hồi kinh tế xã hội.
Kể từ giờ ngày 16 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh cho phép hoạt động trở lại dịch vụ karaoke, massage, internet, trừ quán bar, vũ trường, trò chơi điện tử.
Tuy nhiên, các dịch vụ này phải đảm bảo các tiêu chí trong bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín của ngành y tế.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo các đơn vị, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố căn cứ.
Vào cấp độ dịch, xác định theo phạm vi cấp xã để tổ chức các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, văn hóa, thể dục thể thao, du lịch, cưới hỏi, hiếu hỉ, tang chế, các nghi lễ tín ngưỡng tôn giáo v v.
Phù hợp và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục bản tin là những phát hiện mới nhất về khả năng lây truyền của các bệnh nhân COVID-19.
Theo nghiên cứu tại Anh, các F vẫn có nguy cơ lây truyền ncov cho người khác.
Sau 2 tháng mắc bệnh.
Đây là kết quả nhóm chuyên gia tại Đại học Exeter ở Anh công bố trên tạp chí Journal of Infectious Diseases.
Nhóm chuyên gia thử nghiệm trên 176 người có kết quả dương tính với ncov.
Được xác định bằng xét nghiệm RT PCR. Để.
Đặc biệt, trong một số trường hợp, sau 68 ngày vẫn có thể truyền ncov cho người lành.
Theo nghiên cứu, các trường hợp có mức độ virus cao không có đặc điểm lâm sàng nào đáng chú ý.
Điều này đồng nghĩa tình trạng trên có thể xảy ra với bất kỳ bệnh nhân COVID-19 nào.
Tuy nhiên, khả năng lây nhiễm của những người này cũng giảm theo thời gian.
Đây là nghiên cứu trên số mẫu tương đối nhỏ.
Song, kết quả của nó cho thấy nCoV vẫn sống trong cơ thể người bệnh ít nhất sau 10 ngày khởi phát triệu chứng.
Không có đặc điểm khác biệt về mặt lâm sàng.
Nên chúng ta không thể đoán ai sẽ là người có khả năng lây truyền virus mạnh và lâu hơn.
Giáo sư Laura Harris, Đại học Exeter cho biết.
Giáo sư Harris và cộng sự cảnh báo chúng ta nên thận trọng sau khi tiếp xúc người mắc COVID-19.
Nhất là khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Vừa giảm thời gian cách ly của người tiếp xúc gần f.

Olympic mùa đông tổ chức tại Bắc Kinh trong thời gian tới sẽ đón chào các đoàn thể thao quốc tế.
Với biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 nghiêm ngặt nhằm tạo bong bóng chống virus.
Ở thời điểm biến thể Omicron dẫn đến số ca mắc mới tăng trên toàn cầu.
Hãng thông tấn AP Mỹ đánh giá các biện pháp phòng ngừa dịch tại Bắc Kinh.
Sẽ nghiêm ngặt hơn Olympic mùa hè Tokyo.
Tất cả các vận động viên đều phải xét nghiệm hàng ngày và đeo khẩu trang khi không thi đấu hoặc tập luyện.
Việc vỗ tay để cổ.
Vũ đồng đội là được phép, nhưng hô hào thì không.
Bất kỳ ai có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Sẽ bị cách ly và không thể thi đấu cho đến khi được chấp thuận.
Khả năng bám trụ với chiến thuật Zero Covid.
Mục tiêu đưa số ca nhiễm mới về con số của Trung Quốc.
Hiện đang được thử lửa bởi biến thể Omicron.
Bắc Kinh tổ chức Thế vận hội mùa đông trong một bong bóng vòng khép kín với các vận động viên.
Và những người tham dự sẽ giữ tách biệt với công chúng.
Bong bóng này có hiệu lực từ tuần đầu tháng 1.
Với hàng nghìn người lái xe, tình nguyện viên, v v.
Không tiếp xúc với bên ngoài trong nhiều tuần cho đến khi Olympic mùa đông kết thúc.
Chỉ còn vài tuần nữa, buổi khai mạc Olympic mùa đông Bắc Kinh ngày 4 tháng 2 sẽ được tổ chức.
Tuy nhiên, có đến 2 triệu người tại 6 thành phố ở khắp Trung Quốc.
Đang rơi vào tình cảnh bị phong tỏa để ngăn ngừa dịch lây lan.
Vận động viên và thành viên khác của các đoàn thể thao.
Cũng như phóng viên tham dự Thế vận hội đều phải tiêm đầy đủ vaccine phòng covid mười chín.
Mới được phép vào khu vực dành riêng cho Olympic và được miễn cách ly đủ 21 ngày.
Những khu vực đặc biệt bao gồm làng Olympic, sân vận động, phương tiện vận chuyển, v.v.
Trước khi lên máy bay đến Bắc Kinh, các vận động viên và thành viên đoàn thể thao.
Cũng phải trình diện được hai xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 thực hiện trong thời gian gần.
Khi đặt chân đến sân bay ở Bắc Kinh, các vận động viên đều được kiểm tra nhiệt độ.
Và xét nghiệm với mẫu phẩm lấy từ mũi và họng.
Sau đó, một xe buýt sẽ đưa họ.
Đến địa điểm định trước, nơi họ chờ đợi 6 tiếng đồng hồ để nhận kết quả xét nghiệm.
Nếu kết quả là âm tính, họ sẽ đến những địa điểm đã được thông qua.
Những biện pháp phòng dịch cơ bản cũng được khuyến khích như phòng thông gió.
Và mọi người giữ khoảng cách 1 mét với nhau và 2 mét đối với các vận động viên.
Khẩu trang N95 phải được đeo ở môi trường ngoài trời và trong nhà với vài trường hợp ngoại lệ.
Như khi mọi người ăn uống.
Phòng ăn sẽ có vách ngăn và chỗ ngồi duy trì.

Những nơi khó giãn cách xã hội như thang máy, mọi người không được nói chuyện.
Nhiều nhân viên được giao nhiệm vụ đứng tại các địa điểm quan trọng để giám sát.
Và đảm bảo mọi người tuân thủ quy định phòng dịch.
Bất chấp dịch bệnh đang có nguy cơ bùng phát trở lại, người dân Ấn Độ vẫn tụ tập.
Tại khu vực sông Hằng để thực hiện những nghi thức lễ hội của quốc gia này.
Bộ Y tế Ấn Độ ngày 16 tháng 1 công bố báo cáo dịch bệnh COVID-19 cho biết.
Số ca nhiễm mới tại nước này trong 24 giờ qua.
Là 271.202 ca, mức tăng theo ngày cao kỷ lục trong 8 tháng qua.
Tính từ đầu dịch đến nay, nước này có tổng cộng 37,12 triệu ca nhiễm.
Đứng thứ hai thế giới sau Mỹ, gần 66,67 triệu ca.
Cũng trong 24 giờ qua, Ấn Độ có thêm 314 bệnh nhân COVID-19 không qua khỏi.
Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại nước này lên tới.
486.
66 ca.
Thưa quý vị, nước ta nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đã trải qua quá nhiều đau thương.
Sau làn sóng Covid-19 lần này.
Để giảm thiểu nguy cơ mắc Covid 19 trong dịp Tết sắp tới.
Người dân nên sống chậm hơn, quây quần bên gia đình.
Thay vì tham gia các hoạt động vui chơi đông người.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp quý vị.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo